Nhận lời mời của Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 2.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi hội đàm với Phó Tổng thống Ấn Độ.
Đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm quốc gia, đài tưởng niệm Mahatma Gandhi, thăm Bảo tàng Quốc gia Ấn Độ.
Dự lễ khai trương cơ quan thường trú Đài Tiếng Nói Việt Nam tại Ấn Độ và lễ khai trương các đường bay thẳng của Vietjet.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo khẳng định coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời Việt Nam Ấn Độ.
Được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp và vui mừng trước những bước phát triển.
Trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, nhất trí sớm dựng tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại thủ đô New Delhi và tượng anh hùng dân tộc Mahatma Gandhi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai nhà lãnh đạo cũng bàn những biện pháp thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Nhất trí phấn đấu đạt mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều 15 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Giao cho các bộ ngành liên quan tháo gỡ các vấn đề kỹ thuật còn tồn tại.
Nhất trí tăng cường phối hợp và hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Chia sẻ lập trường và phối hợp thúc đẩy hòa bình, ổn định tại Biển Đông.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín.